Trong thời gian gần đây, giá cá sấu thương phẩm tăng mạnh trở lại.
Vì vậy nên có nhiều hộ dân đã ồ ạt tham gia chăn nuôi cá sấu.
Tuy nhiên, thị trường đầu ra của cá sấu hiện vẫn phụ thuộc hoàn toàn vào Trung Quốc.
2 năm trước, cũng chính vì thương lái Trung Quốc hạ giá quá thấp hoặc đột ngột ngừng thu mua nên nhiều hộ dân đã bị thua lỗ.
Nếu bà con vẫn cứ tiếp tục ồ ạt nuôi cá sấu khi đầu ra không được bảo đảm thì sẽ khó tránh khỏi việc lâm vào cảnh trắng tay.
Cá sấu thương phẩm loại từ 8 đến 15 kg đang được thương lái thu mua để xuất qua Trung Quốc với giá khoảng từ 140.000 đến 150.000 đồng một kg.
Loại trên 15 kg khoảng từ 110.000 đến 120.000 đồng một kg.
Mức giá này tăng gấp đôi so với cùng thời điểm năm 2017 và cao gấp 3 lần so với năm 2009.
Chính vì thế, nhiều hộ dân từ Tây Ninh, Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh đã ồ ạt chăn nuôi cá sấu.
Điều đáng nói là đầu ra của cá sấu thương phẩm hiện.
Nay vẫn còn đang rất bấp bênh, phụ thuộc hoàn toàn vào thị trường Trung Quốc.
Nếu tình trạng này còn tiếp diễn, đến khi cung vượt cầu, thương lái hạ giá, thậm chí là ngừng thu mua, thì người nông dân hoàn toàn có thể rơi vào cảnh trắng tay.
Năm nào cũng vậy, mấy ông ưng thì mấy ông đưa giá cao lắm, có khi tới 240, 250 trên 1 kg.
Có khi thì mấy ông không mua, nó không mua chứ không phải là bị ép giá không, đặng cho mình giảm cái giá lại.
Cái đó là cũng.
Cái hình thức ép giá để cho nông dân nao núng mà.
Cái môi trường này nó vẫn còn đất cho người nông dân người ta bước vô người ta kinh doanh.
Nhưng mà cái vấn đề là họ phải nắm được là khi nào cần bán, khi nào cần mua.
Khi mà Trung Quốc mà họ nhúng chân vào thì người nông dân rất là bị ép giá.
Thì nếu mà họ ham lời vào một cái thời điểm nào đó thì những cái khoảng thời gian sau là rất là khó khăn.
Cho nên là họ phải tập trung, họ phải biết.
Khi nào cần mua, khi nào cần bán.
Tình trạng nông dân ồ ạt nuôi trồng mà không biết sản phẩm mình làm ra sẽ bán cho ai, bán đi đâu.
Chỉ thấy cái lợi trước mắt mà không lường được hậu quả đã được cảnh báo từ rất lâu.
Có không ít lần ngành nông nghiệp phải tìm cách giải cứu cho bà con.
Chỉ vì nuôi trồng theo phong trào, đầu tư sản xuất ồ ạt khi thị trường đầu ra không ổn định.
Đến khi trắng tay thì lại khóc ròng.
2 năm trước, thời điểm giữa năm 2000.
Người ta rộ lên câu chuyện nhiều thương lái Trung Quốc.
Sang Việt Nam thu mua cá sấu con với giá khá cao, thậm chí là cao gấp 3 lần giá thị trường.
Thế là nhà nhà đua nhau nuôi cá sấu, người người nuôi cá sấu.
Người đang nuôi thì gom hết cá sấu con để bán cho thương lái.
Tuy nhiên, nếu là người trong nghề thì hẳn sẽ biết, cá sấu là loài động vật muốn nuôi phải bỏ vốn.
Ít thì cũng từ vài trăm đến cả tỷ đồng.
Chuyện gì đến cũng đã đến.
Giá cá sấu sau đó thấp kỷ lục khi cung vượt cầu và phía nước bạn đột ngột ngừng thu mua.
Bà con lâm vào cảnh nợ nần chồng chất.
Chăn nuôi lỗ vốn.
Nuôi lên mà để mà đạt cái cá mà thương phẩm thì họ sẽ thua lỗ rất là nhiều.
Thành thử ra cá mà 10, 15 kg là họ cũng bán.
Thì những người mà lái thì họ sẽ thâu vô và họ sẽ mổ và họ chữ da lại.
Và nếu mà cái tình hình này mà kéo dài á, thì trong năm tới nữa thì có khả năng là cái đàn cá sấu của Việt Nam mình sẽ giảm đi rất nhiều.
Không bao lâu nữa, câu chuyện đó hoàn toàn có thể lặp lại nếu bà con vẫn cứ phớt lờ lời cảnh báo.
Ồ ạt chăn nuôi khi thị trường còn rất bấp bênh.
Khuyến cáo người dân khi trồng trọt, chăn nuôi thì nên tỉnh táo, tuyệt đối không chạy theo xu hướng trước mắt.
Cần nắm rõ đầu ra của sản phẩm mình sản xuất xong sẽ bán đi đâu, bán cho ai.
Lắng nghe lời cảnh báo của các cấp chính quyền, không tự ý nuôi trồng theo hướng tự phát.
Ồ ạt theo phong trào vì hậu quả mang lại sẽ rất khó lường.